Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô nên trong đêm qua ở các tỉnh miền Bắc mưa đã giảm nhanh.
Tuy nhiên nhiệt độ cũng giảm đáng kể.
Ở khu vực Đông Băng Bắc Bộ, nhiệt độ lúc này đang chỉ ở khoảng là 22 cho đến 23 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ thấp dưới 21 độ.
Cộng với gió đông bắc thổi nên trời xe xe lạnh ở đồng bằng và rét nhẹ ở vùng núi.
Trong ngày hôm nay, do nằm trọn trong khối không khí khô và lạnh nên miền Bắc không còn mưa nữa.
Trời chuyển nắng nhẹ về trưa vào chiều.
Tuy nhiên, nhiệt độ trong ngày hầu hết cũng sẽ chỉ giao động trong khoảng là 27 cho tới 30 độ.
Thời tiết tạnh giáo mát mẻ cả ngày nên sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh trong 2 ngày cuối tuần.
Không có được trạng thái tạnh giáo như các tỉnh miền Bắc.
Đêm qua, khu vực phía Bắc miền Trung, phần từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Trị.
Đã có mưa vừa, có nơi mưa to, thậm chí là rất to và rải rác có rông.
Dự báo trong ngày hôm nay, vùng mưa to sẽ mở rộng ra đến cả Thừa Thiên Huế.
Sau đó đến chiều, vùng mưa sẽ lan xuống cả phía bắc của Đà Nẵng.
Kèm theo nguy cơ cao về hiện tượng lúc xoáy và gió giật mạnh.
Do vừa có mưa lại vừa có không khí lạnh tác động nên nhiệt độ cho ngày hôm nay ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh duy trì ở mức thấp là 26 hai mươi bảy độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế duy trì mức nhiệt là 28 cho đến 31 độ.
Xuống đến phía Nam, hôm nay khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo sẽ có quá trình giảm mưa.
Do đới gió trên cả hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đã chuyển hẳn sang gió Tây Bắc đến Tây.
Và không còn khả năng gây mưa nữa, vì thế ban ngày trời tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến ở mức là 29 32 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 32 ba mươi ba độ là mức nhiệt của khu vực Nam Bộ.
Trên biển, hôm nay khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó, trên các huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa thì thời tiết tốt.
Gió chỉ khoảng cấp 3, cấp 4, thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.